Công tác đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, tệ nạn xã hội và qua đó giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn. Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, thời gian qua, Công an huyện Cẩm Mỹ đã triển khai đồng bộ các biện pháp công tác giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, huy động lực lượng nắm địa bàn, tổ chức tuần truy bắt nhiều đối tượng vi phạm pháp luật trên lĩnh vực hình sự, kinh tế, ma túy. Qua đó tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội trên địa bàn huyện cơ bản ổn định.
Điển hình qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã triệt phá, bắt giữ 4 đối tượng gồm Lê Văn Đức, Vòng A Bát, Đào Duy Lâm, Nguyễn Thị Thảo Linh, đều trú tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy, 4 cân điện tử, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy và 10 nỏ bằng thủy tinh.
Khoảng 9 giờ tối, Linh có tới gõ cửa bị can.
Linh kêu chi cho 200 ngàn ma túy nên bị can vô trong phòng.
Thấy bịch ma túy nằm trong cái rọ nên bị can lấy ra chia cho Linh.
Ngoài ra, công an huyện còn điều tra khám phá 57 trên 58 vụ, đạt tỷ lệ gần 98.
Bắt xử lý 102 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Phát hiện triệt phá 17 vụ tổ chức đánh bạc, đánh bạc, bắt 111 đối tượng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã phát hiện 33 vụ, bắt 56 đối tượng.
Thu giữ gần 158 gam ma túy đá, đã khởi tố 29 vụ, 51 bị can.
Xử phạt hành chính 4 vụ, 4 đối tượng với số tiền 14 triệu đồng.
Qua tuần tra, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, kiểm soát trên các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an huyện đã tiến hành lập biên bản hơn 3,5 ngàn trường hợp vi phạm.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính gần 3,4 ngàn trường hợp.
Nộp kho bạc nhà nước gần 5 tỷ đồng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường đẩy mạnh công tác nghiệp vụ cơ bản.
Thứ hai là tuyên truyền, tăng cường công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức pháp luật cho người dân.
Cái thứ ba nữa là tiếp tục tuần tra kiểm soát tất cả các tuyến đường.
Theo cái chuyên đề 161 của công an tỉnh.
Thứ tư là sẽ tiếp tục đẩy mạnh cái việc.
Xử lý các hành vi mà liên quan đến ma túy.
Tại vì đây là cái tội phạm nguồn của tất cả các cái tội phạm khác.
Cuối cùng là sẽ đấu tranh xử lý tất cả các hành vi vi phạm pháp luật.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Phát huy những kết quả đạt được trong thời gian tới.
Công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, triển khai các biện pháp nghiệp.
tập trung lực lượng tập trung lực lượng tập trung lực lượng
Mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự, ma túy.
Quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an quận 1 tp hcm cho biết vừa đấu tranh triệt phá.
Bắt giữ một băng nhóm chuyên trộm cắp xe máy vào buổi trưa.
Tại khu vực trung tâm thành phố.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang giao xe máy vừa trộm cắp đưa đi tiêu thụ.
Gồm Trần Trọng Mạnh sinh năm 1990.
Có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
nguyễn thọ tuấn anh sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và Phạm Văn Lợi sinh năm 1980.
Có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua kiểm tra, công an thu giữ nhiều công cụ hỗ trợ để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài nên đã đi trộm xe máy trên địa bàn tp hcm.
Tài sản sau khi trộm cắp được sẽ đưa đi tiêu thụ ở Tây Ninh, Long An.
Bước đầu qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận 1.
Và ba vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn quận ba.
Hiện vụ việc đang được công an quận 1 tiếp tục mở rộng điều tra và làm rõ.
Truy bắt những đối tượng liên quan và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với Dương Văn Linh sinh năm 2005, trú tại huyện Bình Xuyên.
và nguyễn văn kiên sinh năm hai nghìn năm trú tại tp hcm về tội gây dối chất tự công cộng

Theo tài liệu của cơ quan công an, trong quá trình sử dụng Facebook.
Dương Văn Linh đã phát sinh mâu thuẫn với Phùng Huy Hoàng sinh năm 2004, trú tại tp Vĩnh Yên.
Sau đó Linh và Hoàng thách thức đánh nhau tại khu vực cầu Đầm Vạc, thành phố Vĩnh Yên để giải quyết mâu thuẫn.
Linh thông qua Kiên rủ nhóm nam thanh niên cùng chuẩn bị hung khí đến nơi hẹn đánh nhau với Hoàng.
Sau đó đối tượng Linh và Kiên cùng 31 đối tượng đi trên 14 xe mô tô.
Mang theo hung khí di chuyển qua các tuyến đường của thành phố Vĩnh Yên.
Tuy nhiên không gặp Hoàng nên nhóm này giải tán.
Điều đáng chú ý là trong quá trình di chuyển, các đối tượng mang theo hung khí có độ nguy hiểm cao.
Hò hét, lạng lách đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông, gây mất an ninh trật tự tại địa bàn thành phố.
Với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã và đang triển khai quyết liệt đồng bộ nhiều giải pháp.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là các trường hợp sử dụng ma túy rượu bia khi tham gia giao thông.
Và qua đó góp phần kiềm chế và làm giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn.
Đây là tuyến đường nối cửa khẩu quốc tế Cha Lo với nước bạn Lào.
Luôn tiềm ẩn nhiều vấn đề gây mất trật tự an toàn giao thông.
Lượng phương tiện đi lại tương đối đông, đặc biệt là các loại xe tải đường dài vận chuyển hàng hóa qua biên giới.
Nhiều lái xe còn được đón dừng để kiểm tra nồng độ cồn và test nhanh ma túy.
Trong khi lái xe này không bao giờ tôi sử dụng rượu bia là một này, chất kích thích là hai, ma túy là ba.
Và tôi cũng khuyên mọi người, các anh em lái xe trên tất cả mọi cung đường.
Không nên sử dụng rượu bia và không nên sử dụng các chất kích thích khi mình tham gia giao thông.
Cùng với việc kiểm tra, nhắc nhở và xử lý vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Lực lượng giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã in ấn hàng nghìn tờ rơi để tuyên truyền cho tài xế.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật nói chung và luật an toàn giao thông nói riêng.
Tuyệt đối không sử dụng rượu bia, chất kích thích, ma túy khi điều khiển phương tiện giao thông trên các tuyến đường.
Nhiều tài xế xem đây là những cẩm nang khá hữu ích và coi đó như là lời nhắc nhở thường xuyên.
Để đảm bảo an toàn cho mình và mọi người khi tham gia giao thông.
Kiểm tra tất cả các phương tiện về lái xe phải đo nồng độ cồn và ma túy.
Hai nữa là kiểm tra các lỗi khác. Ba nữa là kiểm tra về tốc độ phần đường.

Tham mưu cho Đảng ủy ban nhân phòng làm tờ rơi.
Một mặt là tờ rơi là về những cái tuyến đường, đoạn đường thường bị sạt lở này.
Rồi những đoạn đường trơn trống trơn trượt này, thì thông báo trước trong tờ rơi đó cho lái xe.
Hai nữa là một tờ rơi là tuyên truyền về cái công tác là đã sử dụng rượu bia là không lái xe này và không sử dụng ma túy này.
Với phương châm.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Thời gian tới, cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh sẽ tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm tra, xử lý trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Cùng với đó, mỗi người dân khi tham gia giao thông cần ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình và cho mọi người cùng tham gia giao thông.